Nhằm phục vụ tốt hơn nữa nhu cầu đi lại của hành khách dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Vietnam Airlines mở bán gần 70.000 vé máy bay trong dịp Tết với giá chỉ từ 199.000 đồng một chiều.
Chưa bao gồm thuế và lệ phí. Mức giá đã bao gồm thuế lệ phí tương ứng là 499.000 đồng một chiều.
Vé mở bán cho 11 chặng bay nội địa bao gồm từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, Hải Phòng, Vân Đồn, Vinh, Thanh Hóa, Huế, Đà Nẵng.
Quảng Nam, Quy Nhơn, Pleiku, Buôn Ma Thuột và ngược lại.
Giá vé áp dụng cho khách hàng mua vé trong giai đoạn từ nay đến ngày 31 tháng 12, áp dụng đối với hành trình bay.
Trong giai đoạn từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020, tức từ ngày 23 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng âm lịch.
Tùy theo hành trình có thể có các điều kiện kèm theo về thời gian khởi hành, vé hiện được mở bán rộng rãi trên website.
Ứng dụng di động, các phòng vé và đại lý chính thức của Vietnam Airlines.